Ninh trật tự trong 24 giờ qua cùng với sự đồng hành của biên tập viên Linh Chi. Xin chào chị Linh Chi. Vâng, xin cảm ơn và xin chào chị Thu Thủy và chị Viu Anh. Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online và thông tin về việc bắt giữ hai đối tượng vận chuyển 10 bánh heroin trên địa bàn huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang sẽ mở đầu bản tin ngày hôm nay.
Theo thông tin ban đầu, khi đang tuần tra kiểm soát tại khu vực tổ 11 thị trấn Vị Xuyên, lực lượng công an huyện Vị Xuyên đã phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn và tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra thì lực lượng công an phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển 10 bánh heroin có tổng trọng lượng là 3,5 kg.
Hiện danh tính các đối tượng và vụ việc đang được công an huyện Vị Xuyên tích cực điều tra. Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị khi có những tình tiết mới.
Tiếp tục là thông tin về phiên tòa xét xử Hà Văn Thắm và các đồng phạm.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Hứa Thị Phấn đã gây bất ngờ tại tòa khi cung cấp tình tiết về việc nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ocean Bank Hà Văn Thắm đã ép buộc bị cáo Phấn cho tập đoàn Thiên Thanh mượn tài sản để thế chấp, cầm cố tại Ocean Bank.
Bị cáo Hứa Thị Phấn bị Viện Kiểm sát truy tố về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và bị đề nghị mức án từ 17 đến 18 năm tù.
Viện Kiểm sát xác định Hứa Thị Phấn, Phạm Công Danh và Trần Văn Bình đã sử dụng các tài sản không có thật hoặc chưa đủ tính pháp lý để đảm bảo cho khoản vay, nhằm mục đích hợp thức hóa hồ sơ vay vốn số tiền 500 tỷ đồng để bị cáo Danh sử dụng số tiền vay vào việc thanh toán các khoản nợ của bị cáo Phấn theo thỏa thuận mua lại ngân hàng Đại Tín.
Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc Hứa Thị Phấn phải có trách nhiệm hoàn trả số tiền vay đã chiếm hưởng 500 tỷ đồng, cùng với số lãi theo quy định cho Ocean Bank.
Bào chữa cho bị cáo Hứa Thị Phấn, luật sư đã cung cấp một số tình tiết liên quan và cho rằng Hà Văn Thắm đã ép buộc bà Phấn để thâu tóm ngân hàng Đại Tín, sau đó chuyển nhượng cho Phạm Công Danh.
Khi biết việc Phạm Công Danh tiếp quản ngân hàng Đại Tín, bà Phấn không đồng ý vì cho rằng Danh là người chưa có kinh nghiệm trong hoạt động ngân hàng.
Lúc đó Thắm mới nói với bà Phấn toàn bộ sự việc. Bà Phấn và các cổ đông buộc lòng phải thực hiện ngoài ý muốn việc chuyển nhượng cổ phần tại Ngân hàng Đại Tín cho Danh và tập đoàn Thiên Thanh theo yêu cầu của Thắm.
Chiều ngày 19 tháng 9, phiên tòa tiếp tục tranh luận.
Bạn nhậu nhưng chính từ cuộc nhậu này thì chỉ vì một mâu thuẫn đã khiến một người mất mạng, một người vướng vào vòng lao lý.
Câu chuyện này tuy không mới nhưng vẫn đang ở mức đáng báo động vì nó xảy ra ở rất nhiều địa phương và mới đây nhất là vụ việc xảy ra tại Đắk Lắk.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 29 tháng 4 năm 2017, Nguyễn Văn Ngọc và Hoàng Quang Dũng ở cùng xã và một số người bạn tổ chức ăn nhậu.
Do có mâu thuẫn từ trước nên Dũng với Ngọc đã cãi nhau trên bàn nhậu. Được mọi người can ngăn, Dũng đã bỏ về nhà.
Tuy nhiên một tiếng sau, Dũng cầm theo một con dao dựa đến nhà Ngọc để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến nơi, thấy vợ Ngọc ở nhà, Dũng đã chửi bới, dùng tay tát hai cái vào mặt và dùng chân đạp mạnh vào người, khiến vợ Ngọc ngã xuống nền nhà.
Khi nghe điện thoại của vợ, Ngọc về nhà thì bị Dũng vung dựa chém một nhát nhưng Ngọc tránh được.
Trong cơn bực tức cao độ, Ngọc chạy xuống bếp lấy một con dao Thái Lan rồi lao vào đâm Dũng một nhát trúng bụng, khiến Dũng tử vong trên đường đi cấp cứu.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Ngọc 9 năm tù giam về tội giết người, đồng thời buộc phải bồi thường cho gia đình bị hại 170 triệu đồng và chu cấp tiền nuôi hai con nhỏ của bị hại đến hết 18 tuổi.
Thưa quý vị, những ngày qua, người dân tại ấp 2 xã Hòa An, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang vô cùng bàng hoàng khi một nữ sinh 13 tuổi người địa phương bị sát hại và chôn tại một vườn cây gần nhà.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Công an tỉnh Hậu Giang đã nhanh chóng vào cuộc bắt được hung thủ làm sáng tỏ vụ việc.
Sau một đêm mệt mỏi tìm cháu nội mất tích khi đi tiếp đám tang gần nhà vào chiều ngày 13 tháng 9, ông Lê Văn Tiến như rụng rời tay chân.
Khi phát hiện thi thể cháu mình bị chôn trong một vườn cây rậm rạp cách nhà hơn 300 mét. Thấy cái đường lội lướt vô, có cái đường này đường gì? Rồi thằng cháu nội qua, ông nội có dấu đào rồi, tôi khả nghi liền. Vì có dấu đào mới tin mà, tôi qua mới tin mà, mới đào hôm mà, còn nó cục cục còn nữa mà, đùa cho hết nữa. Khả nghi là rồi, nó giết thằng cháu nội tôi đây rồi.
Nhận được tin báo, ngay trong ngày 14 tháng 9, Công an tỉnh Hậu Giang nhanh chóng vào cuộc.
Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy trên thi thể nạn nhân có nhiều vết thương.
Trong đó nguyên nhân tử vong là do ngạt nước.
Khẩn trương điều tra, Công an tỉnh Hậu Giang nhanh chóng xác định được hung thủ gây án là Nguyễn Nhâm Thiện, 24 tuổi, trú ngay cạnh nhà nạn nhân.
Tuy nhiên, cơ quan công an đến nhà thì Thiện đã uống thuốc tự tử.
Sau khi được cứu sống, bước đầu Nguyễn Nhâm Thiện khai nhận khoảng hơn 15 giờ ngày 13 tháng 9, y đi bộ đến một quán nước gần nhà để uống cà phê.
Khi đến một đoạn vắng thì gặp nạn nhân đi chiều ngược lại.
Lúc này cô bé có nhờ Thiện bẻ cóc ăn, nhưng Thiện không đồng ý và hai người đã xảy ra cãi vã.
Trong lúc nóng giận, Thiện đã đánh nạn nhân, dìm xuống mương nước gần đó đến chết rồi lẻn vào nhà hàng xóm đào hố chôn.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của ban giám đốc công an tỉnh, sự quan tâm của các ngành đoàn thể, đặc biệt là lực lượng cảnh sát hình sự cấp huyện và của công an tỉnh.
Chúng ta bằng mọi giá qua cái trao đổi sàng lọc và cuối cùng qua các đối tượng mà chúng ta sàng lọc có khả năng điều kiện để phạm tội đó thì xác định được đối tượng Nguyễn Văn Thiện.
Củng cố đầy đủ chứng cứ, ngay trong chiều ngày 18 tháng 9, Công an tỉnh Hậu Giang đã quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Nhâm Thiện và di lý đối tượng từ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ về Hậu Giang để điều tra về hành vi giết người.
Công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình vừa khởi tố nhóm 5 đối tượng do Nguyễn Quang Hiệp trú tại xã Thái Hưng, huyện Thái Thụy cầm đầu về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, Hiệp khai nhận tối ngày 3 tháng 8 khi đi trên đường thì bị một người mặc quần áo giống công an viên, không rõ mặt chặn đường đánh.
Cho rằng đây là công an xã Thái Dương, huyện Thái Thụy, Hiệp đã gọi Tạ Thăng Long, Tạ Ngọc Dương cùng chú tại xã Thái An, huyện Thái Thụy và Giang Văn Hiển, Lê Duy Cường, chú tại xã Thái Hưng, huyện Thái Thụy cầm giáo tiếp sát, kiếm và bình xịt hơi cay đến trước cửa công an xã Thái Dương để chửi bới lăng ngạ mạ, và Hiệp dùng giáo đe dọa xịt hơi cay vào các công an viên công an xã Thái Dương.
Công an huyện Thái Thụy đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam các đối tượng trên về tội cố ý gây thương tích.
một vụ lật xe bồn trở rung môi đã xảy ra tại đường tránh huế thuộc phường hương xuân thị xã hương trà tỉnh thứ tên huế cũng đã kết thúc bản tin một trăm mười ba online ngày mười chín tháng chín của truyền hình công an